Làm vợ làm chồng để cải thiện tỷ lệ ly hôn, tăng chỉ số hạnh phúc của mỗi gia đình.
Cung cấp đủ kiến thức trước khi kết hôn.
Khuyến khích nên đi đôi với chính sách cụ thể.
Hiện tại, chi phí sinh hoạt một cặp vợ chồng và hai đứa con đã rất lớn.
Nên có chính sách miễn giảm học phí hoặc tăng tiền người phụ thuộc khi sinh cháu thứ hai.
Nhiều ý kiến của cư dân mạng cũng đề xuất những chính sách hỗ trợ.
Để khuyến khích các cặp vợ chồng sinh đủ hai con, đảm bảo mức sinh, giải quyết chênh lệch mức sinh.
Xung quanh vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định.
Phê duyệt chương trình điều chỉnh mức sinh phù hợp với các vùng, đối tượng đến năm 2030.
Theo đó đặt ra nhiệm vụ và giải pháp cho vùng mức sinh thấp là tuyên truyền lợi ích của việc sinh đủ hai con.
Các yếu tố bất lợi của việc kết hôn sinh con quá muộn, sinh ít con đối với phát triển kinh tế xã hội.
Tập trung vận động nam nữ thanh niên không kết hôn muộn, không sinh con muộn.
Mỗi cặp vợ chồng sinh đủ hai con và nuôi dạy con tốt.